Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa cho biết bắt đầu điều chỉnh giá xăng dầu trong nước từ ngày 30 tháng 11.
Cụ thể, xăng E5 tăng 312 đồng một lít, xăng A95 tăng 283 đồng một lít, dầu diesel tăng 25 đồng một lít, dầu hỏa giảm 6 đồng một lít, dầu ma rút giảm 754 đồng một lít.
Như vậy, giá bán xăng dầu phổ biến trên thị trường như sau: xăng E5 không cao hơn 19.819 đồng một lít, xăng A953 không cao hơn 21.079 đồng một lít, dầu diesel không cao hơn 15.988 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 14.
liên bộ cho biết giá xăng dầu thành phẩm thế giới mười năm ngày qua có sự tăng giảm đan sen đã tác động lên giá trong nước
Liên Bộ cho biết, giá xăng dầu thành phẩm thế giới 15 ngày qua có sự tăng giảm đan xen đã tác động lên giá trong nước.